Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, lúc này vùng hội tụ gió giảm đi, miền Bắc đón ngày nghỉ cuối tuần với thời tiết tạnh giáo.
Nắng đã xuất hiện trên hầu khắp các khu vực, nhưng mức nhiệt ngoài trời vẫn hầu hết đều chỉ giao động trong khoảng 23 hai mươi sáu độ.
Trong ngày hôm nay, miền Bắc duy trì thời tiết nắng giáo, nền nhiệt trong ngày sẽ tăng tương đối nhanh.
Lên ngưỡng 32 ba mươi bốn độ nên trời sẽ có cảm giác oi bức về trưa và chiều.
Sau đó đến chiều tối và đêm nay, một rãnh mây rông khác ở phía bắc lại được đẩy xuống nước ta.
Ở khu vực vùng núi phía Bắc sẽ có mưa rào và rông trở lại, cục bộ vẫn có điểm mưa to.
Và dự báo khoảng từ nay đến ngày 19 tháng 5 trở đi, miền Bắc sẽ bắt đầu một đợt mưa rào và rông diện rộng.
Có khả năng kéo dài liên tục suốt cả tuần sau.
Với miền Trung lúc này cũng không còn nơi nào có mưa, nhiều nơi cũng đã chuyển nắng.
Dự báo trong ngày hôm nay, khoảng thời gian từ giờ đến 15 16 giờ chiều.
Toàn bộ 14 tỉnh thành miền Trung phổ biến là ít mưa, nắng giáo.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở khu vực các tỉnh thành phố từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Duy trì mức nhiệt 32 ba mươi bốn độ.
Các tỉnh thành phố từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, nhiệt độ từ 33 đến 35 độ, trời vẫn xảy ra nắng nóng cục bộ.
Lưu ý đến chiều và tối nay ở khu vực phía Tây, dọc từ Quảng Bình trở vào đến Quảng Ngãi.
Sẽ có mưa rào và rông dạng nhiệt.
Mưa rông thì luôn tiềm mẩn nguy cơ xảy ra tình trạng tố, lốc và gió giật mạnh.
Mưa rông được dự báo cũng sẽ xuất hiện ở các tỉnh Nam Bộ và Tây Nguyên trong chiều và tối nay.
Trong đó một số nơi ở Tây Nguyên và miền Đông Nam Bộ sẽ có những điểm mưa vừa mưa to với lượng mưa từ 15 ba mươi mm.
Còn thời gian từ sáng cho đến đầu giờ chiều, cả hai khu vực vẫn có được thời tiết nắng giáo nhưng cường độ không gắt.
Nắng nóng được dự báo chỉ xuất hiện cục bộ ở cả Tây Nguyên và Nam Bộ.
Với mức nhiệt cao nhất trong ngày phổ biến.
Từ 32 đến 35 độ.
Trên biển, ở khu vực phía bắc của Biển Đông, vùng biển huyện đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Ngày và đêm nay có mưa rào và rông vài nơi.
Vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau, khu vực Cà Mau đến Kiên Giang và vùng Vịnh Thái Lan.
Chiều và tối nay có mưa rào và rông rải rác.
Trong mưa rông cần đề phòng tố lốc và gió giật mạnh.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.